hay bắt giữa các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn
đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý